Chúng tôi tiếp tục thông tin về công tác cứu hộ bé trai rơi xuống trụ bê tông sâu 35 m tại tỉnh Đồng Tháp.
Từ đêm qua cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, hàng trăm người và phương tiện cứu hộ vẫn hoạt động hết công suất.
Với hy vọng có thể tiếp cận sớm nhất với cháu bé.
Cả đêm qua và cho đến sáng nay, khu vực hiện trường công tác cứu nạn vẫn đang được triển khai gấp rút.
Lực lượng cứu hộ đang áp dụng việc khoan xoắn ốc được điều từ nơi khác đến.
Để khoan quanh vị trí cọc bê tông, nạn nhân bị mắc kẹt.
Việc áp dụng khoan xoắn ốc để cố định đất tốt hơn, tránh cọc bê tông bị xô lệch.
Dẫn đến trường hợp bị gãy mối nối cọc bê tông, nguy hiểm cho bé trai Hạo Nam.
Oxy thì vẫn được truyền liên tục cho nạn nhân dù vẫn chưa nhận được tín hiệu mới từ cháu.
An ninh khu vực vẫn đang được thắt chặt.
Và việc cứu hộ cháu bé Hạo Nam vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.